Trước diễn biến phức tạp của tình hình hạn hán xâm nhập mặn ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt sản xuất của nhân dân đồng bằng sông Cửu Long.
Nhà máy X55, Cục Kỹ thuật Quân chủng Hải quân tặng bồn chứa nước sinh hoạt và tiền hỗ trợ cho các gia đình chính sách bị ảnh hưởng do hạn mặn tại xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Nhà máy đã chủ động liên hệ với địa phương để đề xuất việc hỗ trợ bồn chứa nước sinh hoạt cho 10 gia đình chính sách bị ảnh hưởng hạn mặn trên địa bàn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài bồn chứa nước, nhà máy X55 còn hỗ trợ thêm 1 triệu đồng cho các hộ gia đình, đồng thời phối hợp với các địa phương cấp nước cho bà con được nhận bồn.